Thời gian gần đây, trên địa bàn huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương xuất hiện tình trạng một số nhóm thanh thiếu niên.
Đi xe mô tô mang theo hung khí nguy hiểm, lạng lách, đánh võng, thậm chí là dọa dẫm và thách thức người đi đường.
Gây lo lắng bức xúc cho người dân.
Trước tình hình trên, Công an huyện Gia Lộc đã triển khai các biện pháp để kịp thời đấu tranh ngăn chặn.
Xử lý các trường hợp vi phạm nhằm duy trì tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Đối tượng Phạm Văn Quyến ở Bái Hạ, Toàn Thắng, Gia Lộc, tỉnh Hải Dương cùng một số đối tượng cầm đầu.
Chủ mưu vừa bị công an huyện Gia Lộc triệu tập lên làm việc để điều tra về hành vi sử dụng xe máy.
Mang theo phóng lợn, tuyếp sắt, vỏ chai bia thủy tinh, chạy xe với tốc độ cao trên các tuyến giao thông.
đuổi đánh nhau với các nhóm thanh niên khác trong thời gian khoảng tháng hai ba năm hai nghìn hai mươi hai

Trung vào thứ sáu, thứ bảy có mang theo chai lọ, tiếp sắt, phóng lợn.

đuổi đánh nhau với các nhóm thanh niên khác trong thời gian khoảng tháng hai ba năm hai nghìn hai mươi hai
Công an huyện Gia Lộc cũng vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Mai Xuân Đoàn cùng hai đối tượng khác đều ở huyện Gia Lộc.
Về tội cố ý làm hư hỏng tài sản. Trước đó vào khoảng 0 giờ 5 phút ngày 12 tháng 3 năm 2022.
Các đối tượng này đã đi xe máy trên đường quốc lộ 38B, đoạn qua địa phận xã Đồng Quang, huyện Gia Lộc.
Sử dụng vỏ chai bia thủy tinh ném vào kính chắn gió xe container đang lưu thông.
Làm kính xe bị hư hỏng, thiệt hại khoảng 7 triệu đồng.
Dạ, bọn cháu mục đích là ném cho vui ạ.
Và không ý thức được cái hậu quả nặng nề này.
Biết hành động, hành vi của cháu làm là sai và trái pháp luật.
Chúng tôi sẽ tiếp tục tập trung lực lượng và tiến hành các biện pháp nghiệp vụ.
Cũng như là gọi hỏi răn đe đối với cá biệt, đối với các cái trường hợp có cái biểu hiện nghi vấn là tụ tập.
Lôi kéo các nhóm thanh thiếu niên thực hiện các hành vi gây rối trật tự công cộng.
như đuổi đánh nhau trẻ tự ủng cộng đánh nhau trẻ tự ủng cộng
Sử dụng các hung khí nguy hiểm cũng như là lạng lách đánh võng trên đường.
Qua nắm tình hình, vào buổi tối những ngày nghỉ cuối tuần hoặc nghỉ lễ.
Một số nhóm các đối tượng xấu thường kêu gọi lôi kéo các thanh thiếu niên.
Trong đó có cả học sinh tụ tập sử dụng xe máy che biển số.
Mang theo các hung khí tự chế đi trên các tuyến giao thông để gây sự, đe dọa người đi đường.
Hoặc nhóm thanh niên khác dẫn đến đuổi đánh nhau, gây thiệt hại tài sản, thương tích cho nhau.
Và người đi đường, ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Trước tình hình trên, công an huyện Gia Lộc đã tăng cường công tác tuần tra.
Sử dụng các biện pháp nghiệp vụ để kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Đặc biệt trong giai đoạn chuẩn bị diễn ra Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31, SEA Games 31 mà Hải Dương được lựa chọn tổ chức.

sea games ba mươi một mà hải dương được lựa chọn tổ chức một số nội dung thi đấu của sea games
Ngoài ra trong giai đoạn này, Công an huyện Gia Lộc cũng tăng cường phối hợp với các địa bàn dân cư.
Các nhà trường để tuyên truyền phát động người dân, học sinh tham gia đảm bảo an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông nhằm nâng cao ý thức trách nhiệm trong việc giữ gìn an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông trên tất cả các địa bàn.